Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cho biết, để thu hút người dân tham gia bằng phương tiện công cộng, xe buýt cần phải có làn dành riêng cho xe buýt, gồm xe buýt thường và xe buýt BRT.
Dự kiến, Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội sẽ nghiên cứu, đề xuất Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dành riêng một làn cho xe buýt từ ngã tư Sở đi Cầu Trắng, Hà Đông.
Sau khi tuyến đường sắt trên cao hoàn thành, sẽ làm làn riêng cho xe buýt thường dọc trục đường này và kết nối ngang giữa tuyến xe buýt với các nhà chờ.
Về thời gian dự kiến triển khai làn đường riêng cho xe buýt thường trên đường Nguyễn Trãi, Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội đang nghiên cứu để đánh giá mức độ phù hợp, sau đó mới báo cáo thời gian hợp lý để thành phố duyệt.